Thưa quý vị, hơn 10 năm qua, người dân ở ấp 6, xã Đông Thạnh, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị tra tấn bởi bãi tập kết, kinh doanh phân bò rộng hơn 40 hecta trên cánh đồng.
Mùi hôi thối bốc lên, lan tỏa một vùng khiến bầu không khí bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Chưa kể ruồi muỗi phát sinh từ chất thải bay vào nhà dân khiến các bệnh truyền nhiễm lây lan ngày một trầm trọng.
Ruồi cứ xuất hiện dày đặc trong khu dân cư, ly chén, bàn ghế, đồ ăn, thức uống hay bất cứ nơi đâu cũng có ruồi bu kín.
Những vỉ bẫy bằng nhựa như thế này sẽ chật kín ruồi sau vài phút và dường như không thấm vào đâu so với sự nảy nở của ruồi.
Có tháng, người dân phải bỏ ra 500-600 ngàn chi phí để diệt ruồi. Ăn một phải văng mùng á, chén bát mình rửa xong phải lấy đồ đậy lại, chứ để nó ruồi nó bu vô đầy nghẹt đâu có mình gớm.
Có chịu nổi, nấu đồ ăn xong đậy liền chứ không để được, để cái nó bay nó té vô sao ăn, phải đem phải đổ cái nồi đồ ăn. Tình trạng này xuất hiện từ hơn 10 năm nay, nguyên nhân được xác định là do hoạt động của bãi phơi phân bò rộng hơn 40 hecta nằm kế khu dân cư.
Tại đây lúc nào cũng có vài chục người đảo phơi khô vài chục tấn phân bò mỗi ngày.
Già trẻ lớn nhỏ gì dân người ta ai cũng không có chịu nổi, thúi quá.
Phân ruồi muỗi nó cứ đậu vô cơm rồi này nọ, cứ mở ra là nó đậu vô là dĩ nhiên là ăn uống vô mất vệ sinh thì cũng phải bệnh hoạn rồi.
Hồi đó cấp mới lại ha, thì họ cấp mới qua làm ngay mất.
Vô tới là ối chịu không nổi.
Người dân cho biết chính quyền địa phương cũng đã nhiều lần làm việc với những người phơi phân bò, thậm chí lập biên bản xử lý.
Nhưng tình trạng ô nhiễm nơi đây vẫn chưa được khắc phục khi bãi phân bò hàng chục hecta vẫn hiện hữu.
Thì ở đây người ta cũng làm đơn, người ta đưa lên trển á.
Rồi ở trển thì sáng nghe phát la lên nói để dẹp mà thấy nó hoài có nghe dẹp đâu.
Phóng viên Nhịp sống 24/7 đã tìm gặp chính quyền xã Đông Thạnh.
Song được ông chủ tịch xã hẹn tiếp trong tuần tới.
Trước đó, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Hóc Môn đã bị điều chuyển công tác do không làm tròn trách nhiệm để xảy ra tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng trên địa bàn.